các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 23 tháng 11, sau khi đã uống rượu, Giang đến quán nước của anh Đỗ Quang Bình, trú tại phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái.
Khoảng mười phút sau, có chị Nguyễn Thị Hà là người yêu của Giang đến gọi về.
Giang nghi ngờ giữa anh Bình và chị Hà có mối quan hệ tình cảm nam nữ với nhau.
Nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Giang đấm liên tiếp vào vùng mặt làm anh Bình bị choáng ngất và nằm bất động.
Không dừng lại, Giang tiếp tục lấy một chiếc ghế băng dài bằng gỗ.
Đập nhiều nhát vào vùng đầu khiến anh Bình bị thương nặng.
Hoạt động cho vay tiền bằng hai hình thức vay tiền nóng và vay tiền góp với lãi suất lên đến 720% một năm.
Một nhóm đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Đức Điệp, Nguyễn Ngọc Lâm, Đào Văn Hùng cùng trú tại tỉnh Ninh Bình.
Để điều tra về hành vi cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Riêng Hoàng Văn Phi được tại ngoại.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ tháng 9 năm 2020 đến khi bị bắt.
Điệp đã cho vay.
Đối với trên 100 người, số tiền hơn 2 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 500 triệu đồng.
Hình thức cho vay nóng của nhóm Điệp, Lâm và Hùng có lãi suất từ 80 đến 720% một năm.
Còn hình thức cho vay tiền góp ngày có lãi suất tương đương 125% một năm.
Phí vay là 5% trên tổng số tiền vay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa tiến hành tống đạt các quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 2 tháng đối với Ngô Xuân Sĩ.
Sinh năm 1989, trú tại xã Cự Nẫm, huyện Bố Trạch.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản là hàng hóa cứu trợ người dân vùng lũ lụt.
Ngày 22 tháng 10, Sĩ nhận lời chở giúp hàng cứu trợ lụt bão từ tỉnh Khánh Hòa ra tỉnh Quảng Bình.
Gồm 150 thùng cá hộp trị giá gần 160 triệu đồng, giao cho bà Hạnh là thư ký Hội Từ thiện Tường Nguyên.
Tuy nhiên khi đến Quảng Bình, Sĩ chạy thẳng về nhà của một người dân ở xã Cự Nẫm, huyện Bố Trạch.
Qua xác minh, Sĩ chỉ phát hơn 5.500 hộp cá cho người dân.
Còn gần 1.700 hộp cá, Sĩ khai đã sử dụng và phân phát hết cho bà con ở một số địa phương khác.
Tuy nhiên, chính quyền và người dân hai thôn Hà Lời, xã Sơn Trạch và thôn Phong Nha.
Thị trấn Phong Nha khẳng định không nhận được hàng cứu trợ nào là cá hộp.
Công nhân chuẩn bị nghỉ trưa thì xảy ra sạt lở tại mỏ khai thác đá trên địa bàn huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Khiến một người chết và một người bị thương.
Thông tin ban đầu cho biết vào khoảng gần 12 giờ trưa nay xảy ra sạt trượt sập đất đá từ trên mỏ khai thác đá.
Ở xã Châu Quang, giáp danh với xã Châu Cường, huyện Quỳ Hợp.
Vụ sạt lở đá đè trúng công nhân và một số thiết bị máy móc.
Một công nhân trú tại Quỳ Hợp tử vong tại chỗ, một người khác bị thương và hiện lực lượng chức năng đang làm rõ vụ việc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.